Mặc dù mục tiêu giảm sĩ số lớp học đối với học sinh lớp 1 là điều kiện và yêu cầu để thực hiện thành công chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thế nhưng trên thực tế, áp lực sĩ số tại các lớp ở nội thành Hà Nội vẫn là một thách thức rất lớn đối với giáo viên.
Sau 2 tuần cô trò cùng dạy và học với sách mới, chương trình mới.
Với 50 học sinh, cô giáo dù đã rất nỗ lực, xoay như chong chóng nhưng vẫn khó có thể quan tâm được hết đến từng học sinh trong lớp học.
Để có thể dạy hết được chương trình cho mỗi tiết học, cô giáo đã phải xoay sở rất nhiều. Chúng tôi không có một cái khoảng thời gian để giúp các con vào nếp trước khi các con vào năm học. Do vậy là song song với việc rèn nếp cho các con thì chúng tôi lại còn phải nghiên cứu về cái tài liệu.
Chúng tôi sử dụng dạy vào cái bộ sách giáo khoa mới năm nay. Trong một tiết học thì các cô cũng không gọi được các con nhiều, ví dụ có thể là gọi luân phiên để cho các con là hôm nay giờ này các con được gọi, giờ học khác các con lại gọi bạn khác. Năm học này, Hà Nội có khoảng 1.000 lớp có sĩ số 55 học sinh một lớp và khoảng 2.000 lớp có sĩ số khoảng 50 học sinh một lớp.
Kê thêm bàn, thậm chí có lớp bàn học phải ngồi ghép ba học sinh thì mới đủ chỗ cho các em.
Có những cái cách mà đổi vị trí chỗ ngồi cho các bạn để làm sao mình có thể tiếp cận được các bạn chậm hơn và dành nhiều thời gian, thêm thời gian cho các bạn đấy.
Còn lại những bạn tốt hơn thì mình sẽ bố trí cho các bạn ở những cái khu vực mà các bạn có thể.
Thậm chí các bạn có thể giúp nhau học hành luôn.
Với cách học mới, học sinh sẽ chủ động hơn, do vậy giáo viên phải tính toán, điều chỉnh các hoạt động dạy học của lớp, nhất là những môn học cần tương tác nhóm.
Thứ nhất là sử dụng các phương tiện dạy học hỗ trợ. Thứ hai là đưa các con ra hoạt động ở những cái không gian thoáng rộng hơn là trong lớp học.
Còn sĩ số đông thì có lẽ là chúng tôi cũng phải khắc phục dần trong những cái năm học sau, bởi vì cái này nó là khách quan.
Một tiết học.
Đối với học sinh lớp 1 bây giờ chỉ có 35 phút và cái lượng kiến thức thì nó mang tính chất là bao quát tổng hợp, kế thừa trên cơ sở là chương trình cũ.
Vì vậy mà cái đòi hỏi cơ bản là giáo viên phải linh hoạt trong một tiết học.
Giáo viên dù tận tụy, nhiệt tình và tâm huyết đến đâu cũng sẽ bất lực trước những lớp học trên 50 học trò.
Cách tổ chức các hoạt động dạy học sẽ không thể nào phát huy được hiệu quả bởi mục tiêu lớn nhất của chương trình mới là thay đổi cách dạy, cách học.
Để phát triển năng lực cho học sinh.
Mà học sinh quá đông thì làm sao phát triển năng lực cho được.